Tính đến hết 8 tháng năm 2016, dệt may Việt Nam xuất khẩu được 18,7 tỷ đô la Mỹ, tăng trưởng khoảng 4,3% so với cùng kỳ năm trước.
Đây là con số tăng trưởng thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Mục tiêu của ngành đến cuối năm, xuất khẩu dệt may phải đạt xấp xỉ 31 tỷ đô la Mỹ, nhưng năm nay dự kiến chỉ đạt khoảng 28,5 tỷ đến 29 tỷ đô la Mỹ. Nguyên nhân dẫn đến tình trạng tăng trưởng thấp là do nhu cầu tiêu thụ ở nhiều thị trường chững lại, giá cả hàng.

Khiến khách hàng dịch chuyển đơn đặt hàng sang các đối tác đó. Muốn được ưu đãi về thuế suất theo hiệp định TPP, Việt Nam phải chờ tới năm 2018.
Với những quốc gia mà Việt Nam chưa ký hiệp định thương mại tự do FTA thì trở ngại với xuất khẩu dệt may của ta là đương nhiên.
Đối với Hiệp hội Dệt may Việt Nam, chúng tôi đang luôn luôn khuyến cáo các doanh nghiệp trong hội nhập, trong tình hình tới chúng ta cạnh tranh còn quyết liệt hơn nữa.
Năm 2017 tôi cho rằng là cái dư âm, cái điểm xuống của ngành dệt may Việt Nam trong 10 năm vừa qua, bây giờ nó đang là cái điểm xuống.
Và tôi cho rằng cái điểm xuống của nó từ 2016 và có thể nó lui đến khoảng giữa quý 3 của 2017 nó mới có thể nó lên được.
Khi mà các hiệp định thương mại đã được ký kết, khi mà nó có hiệu lực rồi thì lúc đó cái sức hút của cái giảm giá thuế nó hút sức hút các nhà đầu tư, họ đầu tư vào đây.
Thì nó nâng cái giá trị gia tăng của sản phẩm lên.
Mỗi doanh nghiệp phải tìm ra một cái đường hướng cho cái chiến lược phát triển nguồn lực con người của mình, đặc biệt là xây dựng cái thương hiệu riêng của mình.
Chất lượng đảm bảo khả năng rằng là chúng ta hội nhập, cạnh tranh nhưng chúng ta đừng để mất cái thương hiệu của chúng ta trong cái tiến trình hội nhập, đặc biệt ảnh hưởng đến ngành môi trường, ngành diệt may Việt Nam.